Chuyển sang một thông tin khác, thấy phòng trọ không khóa cửa, Hải đã nhảy vào dùng dao khống chế và trói hai nữ sinh viên nhốt vào nhà vệ sinh để cướp tài sản.
Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa bắt giữ đối tượng Hồ Thanh Hải, 33 tuổi, trú tại phường Chính Gián, quận Thanh Khê để làm rõ hành vi cướp tài sản.
Trước đó do mâu thuẫn và muốn đòi nợ bạn gái, Hải đã xông vào dãy trọ trên đường Phan Thanh nhưng chỉ thấy hai nữ sinh viên trong phòng.
Mặc dù cả hai không biết bạn gái của Hải đi đâu, nhưng Hải đã lấy dao đe dọa, khống chế, trói hai cô gái này vào nhà vệ sinh rồi lục tìm tài sản và lấy đi một máy tính xách tay, hai điện thoại di động.
Sau đó đối tượng lên xe bỏ trốn vào phía Nam.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa đã bắt giữ Hải khi đang trên đường tẩu thoát vào thành phố Hồ Chí Minh, thu giữ được toàn bộ vật chứng và xe.